Khả kháng, thủ tục chuyển đổi hoạt động ngoại hối, thủ tục chuyển đổi sang văn bản chấp thuận trực tiếp nhận và chi, trả ngoại tệ.
Thủ tục chuyển đổi sang văn bản chấp thuận đăng ký đại lý chi trả ngoại tệ.
Thủ tục chấp thuận của Ngân hàng Nhà nước đối với cuộc điều tra thống kê về tiền tệ và ngân hàng của tổ chức.
Cá nhân ngoài hệ thống tổ chức thống kê nhà nước và không có chức năng hoạt động ngân hàng.
Quyết định này có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký.
tính từ ngày một một hai nghìn mười chín đến ngày hai mươi tám hai hai nghìn mười chín
Tháng 2 năm 2019, ngành hải quan đã thực thu vào ngân sách nhà nước.
Bao gồm cả từ năm 2018 chuyển sang số tiền 158,9 tỷ đồng.
Từ các hoạt động kiểm tra sau thông quan.
theo đó tính từ ngày một một hai nghìn mười chín đến ngày hai mươi tám hai hai nghìn mười chín
Toàn ngành đã thực hiện kiểm tra sau thông quan 236 cuộc.
Trong đó có 106 cuộc tại trụ sở người khai hải quan.
130 cuộc tại trụ sở cơ quan hải quan.
Tổng số tiền ấn định thuế và xử phạt vi phạm hành chính.
Là 146,5 tỷ đồng.
Đã thực thu vào ngân sách nhà nước.
Bao gồm từ năm 2018 chuyển sang, số tiền là 158,9 tỷ đồng.
Trong tháng 3 năm 2019, Cục Kiểm tra sau thông quan.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác thu thập, ra soát, phân tích thông tin dữ liệu.
Để xây dựng kế hoạch kiểm tra sau thông quan.
Theo kế hoạch kiểm tra đánh giá tuân thủ pháp luật.
Kiểm tra trên cơ sở quản lý rủi ro, kiểm tra theo dấu hiệu vi phạm.
Bên cạnh đó, thu thập, phân tích, xử lý thông tin.
Và thực hiện kiểm tra sau thông quan theo dấu hiệu vi phạm.
Từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4 năm 2019, Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Triển khai tháng đồng hành cùng người nộp thuế năm hai nghìn hai mươi.
Và thực hiện quyết toán thuế năm hai nghìn mười chín.
Trong tháng đồng hành cùng người nộp thuế năm 2000.
Người nộp thuế sẽ được tham gia các lớp tập huấn thuế miễn phí.
Được nhận hướng dẫn quyết toán thuế tự động qua email.
Được tham gia hội nghị gặp gỡ, trao đổi và giải đáp trực tiếp.
Những vướng mắc về chính sách thuế.
Đây là hoạt động nhằm giúp đỡ.

Kiện thuận lợi cho người nộp thuế.
Về thực thi chính sách, pháp luật thuế nói chung.
Thực hiện quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và quyết toán thuế thu nhập cá nhân nói riêng.
Bên cạnh đó, Cục Thuế thành phố Hà Nội sẽ có phương án riêng.
Để hỗ trợ và tiếp nhận hồ sơ bằng việc cử cán bộ thuế đến doanh nghiệp.
Để tiếp nhận hồ sơ hoặc phối hợp với doanh nghiệp kiểm tra.
Rà soát hồ sơ khai thuế của người lao động.
Và tiếp nhận tại phòng quản lý.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB dự báo nền kinh tế Eurozone.
Sẽ tăng trưởng 1,1% trong năm nay, giảm 0,6% với mức dự báo trước đó.
Đối với năm 2020, ECB dự đoán nền kinh tế khu vực tăng trưởng 1,6.
Thay vì mức 1,7% trước đó.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế.
Của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong năm nay và năm hai nghìn hai mươi.
Do những bất ổn từ địa chính trị cho đến xung đột thương mại.
Đang đè nặng lên nền kinh tế khu vực.
Cụ thể, ECB dự báo nền kinh tế Eurozone sẽ tăng trưởng 1,1% trong năm nay.
6 so với mức dự báo trước đó.
Đối với năm 2020, thể chế tài chính này dự đoán nền kinh tế khu vực tăng trưởng 1,6.
Thay vì mức 1,7 được đưa ra trước đó.
Bên cạnh đó, ECB đã quyết định giữ nguyên lãi suất cơ bản ở mức thấp kỷ lục.
Và duy trì lãi suất tái cấp vốn ở mức lãi suất cho vay là hai mươi.
Và lãi suất tiền gửi là âm 0,4.
Vừa qua, Trung Quốc và Mỹ đã thảo luận.
Về cách tôn trọng thẩm quyền về tiền tệ của mỗi nước.
Trong việc quyết định chính sách tiền tệ, tôn trọng cơ chế tỷ giá hối đoái.
Do thị trường quyết định.
Trung Quốc và Mỹ đã thảo luận về tỷ giá hối đoái.
Và đạt sự đồng thuận trong nhiều vấn đề then chốt.
và quan trọng tại vòng đàm phán thương mại và kinh tế mới nhất.
Cụ thể, hai bên đã thống nhất tôn trọng thẩm quyền về tiền tệ của mỗi nước.
Trong việc quyết định chính sách tiền tệ, tôn trọng cơ chế tỷ giá hối đoái.
Do thị trường quyết định.
Cũng như những cam kết được đưa ra trong hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu G20.
Hồi cuối năm ngoái ở Argentina.
Như quyết định không chấp nhận việc phá giá để cạnh tranh.
Không sử dụng tỷ giá hối đoái cho mục đích cạnh tranh.
Và duy trì liên lạc chặt chẽ về những thị trường ngoại hối.
Thưa quý vị, Nghị định số 62/2017 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật đấu giá tài sản chính thức có hiệu lực.
Điều này mang đến cho thị trường nhiều tác động tích cực.
Nhưng cũng đặt ra không ít lo ngại về quản lý hoạt động thương mại điện tử.
Đặc thù của thị trường đấu giá tại Việt Nam hiện nay là chủ yếu đấu giá tài sản.
Mà theo quy định của pháp luật phải bán thông qua đấu giá.
Với những quy định hết sức chặt chẽ về trình tự, thủ tục.
Đề cao trách nhiệm của người có tài sản, của đấu giá viên và tổ chức đấu giá tài sản.
Tách bạch quy trình trước, trong và sau khi đấu giá.
Và đặc biệt là những quy định riêng áp dụng đối với đấu giá tài sản.
Mà pháp luật quy định phải xử lý thông qua đấu giá, bổ sung hình thức đấu giá trực tuyến.
Sự phát triển nhanh chóng của Internet đem đến cơ hội lớn cho lĩnh vực bán đấu giá trực tuyến ở Việt Nam.
Hàng loạt website bán đấu giá trực tuyến ra đời.
Tạo nên sức ép cho các công ty bán đấu giá truyền thống.
Và buộc họ phải chuẩn bị hòa mình vào xu thế này.
Theo tôi thì đấu giá truyền thống thì nó rất là vừa là phức tạp.
Thứ nhất là tôi phải đi khoảng 4 lần.
Một là mua hồ sơ, hai nộp hồ sơ, ba là dự phiên đấu giá.
Nếu trượt thì tôi phải quay lại lấy tiền.
Và cái việc đi lại nó rất là phức tạp.
Có những phiên đấu giá trong miền Nam mình phải bay máy bay vào, chi phí rất tốn kém.
Mặc dù bắt đầu ghi nhận sự hào hứng của các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch, bất động sản, nông sản.
Tuy nhiên, các đại diện doanh nghiệp có tham gia hoạt động thương mại điện tử.
Vẫn cho rằng để hoạt động đấu giá trực tuyến được vận hành thuận lợi.
Thì các bộ ngành liên quan cần hướng dẫn chi tiết hơn.
Trong đó cần thống nhất về các loại tài sản được đấu giá trực tuyến.
Đối tượng được tham gia hoạt động đấu giá.
Đồng thời phải có chế tài đảm bảo xử lý nghiêm những trường hợp sai phạm.
Như công bố thông tin bán đấu giá giả, công bố tên loại hàng hóa bán đấu giá sai sự thật.
Theo tôi thấy, tại Việt Nam, hình thức đấu giá trực tuyến chưa phát triển mạnh.
Mặc dù thương mại điện tử tại đây đã phát triển khá nhanh và thu được rất nhiều thành công.
Mục đích chính của đấu giá trực tuyến là khiến mọi thứ trở nên công khai, minh bạch, an toàn.
Và việc xử lý được nhanh chóng.
Người tham gia đấu giá cũng có thể yên tâm với việc đấu giá của mình.
Trong việc quản lý giá hay những bước giá và quan trọng hơn cả.
Là họ có thể tham gia được nhiều phiên đấu giá cùng một lúc.
Mà đối tượng cạnh tranh không thể nhận biết được biểu cảm của mình trong quá trình đấu giá.
Tôi thấy áp dụng đấu giá bằng phương pháp trực tuyến.
Nó rất là hữu ích cho bản thân tôi cũng như tất cả các.
Các khách hàng đấu giá.
Thứ nhất là nó đem lại cho tôi cái sự thoải mái.
Có thể tôi có thể ở nhà, hay có thể ngồi bạn tôi, hay ngồi cùng cà phê.
Là tôi có thể được đấu giá mà không mất chi phí.
Mà tôi vẫn được mua được cái sản phẩm mà tôi ưng ý.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, những gian lận vi phạm chủ yếu trong đấu giá trực tuyến.
Thường xảy ra là tổ chức đấu giá giao hàng chậm, chất lượng kém, không đúng như miêu tả ban đầu.
Một số đối tượng lợi dụng kẽ hở tâm lý mua bán nhẹ dạ cả tin.
Và thói quen mua hàng online nhưng thanh toán tiền mặt.
Do vậy, khi thị trường đấu giá trực tuyến càng trở nên sôi động.
Thì người tiêu dùng càng phải gia tăng cảnh giác để tránh các trường hợp lừa đảo, thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Ra đời 4.0 thì tất cả những cái thủ tục hành chính để làm cản trở cho khách hàng đấu giá.
Cũng như là người có tài sản nó sẽ giảm bớt đi.
Và chính phủ cũng rất là khuyến khích những doanh nghiệp mà đang làm theo này.
Kể cả phía Bộ Tư pháp và các cơ quan ban ngành cũng đều rất là khuyến khích.
Và cái pháp lý của nó là gì?
Từ khi luật đấu giá ra đời có hiệu lực là ngày 1 tháng 7 năm 2017.
Thì cái hình thức đấu giá trực tuyến đã được nêu rõ trong luật.
Và cũng đã có Nghị định 62 ban hành kèm theo về hướng dẫn chi tiết của việc đấu giá trực tuyến đó.
Và trong đó họ cũng có từng quy trình, từng bước.
Rồi thậm chí là một doanh nghiệp mà được phê duyệt cái phần mềm đấu giá trực tuyến.
Thì sẽ phải trải qua những cái bước như thế nào.
Từ góc độ ngành công nghiệp đấu giá, nền tảng trực tuyến giúp giảm chi phí.
Cũng như sự ủng hộ công bằng và minh bạch trong tổ chức đấu giá.
Nhanh chóng có vị thế riêng, đấu giá trực tuyến phát triển nhờ các ưu thế khác biệt.
So với loại hình đấu giá truyền thống.
Các món đồ được đưa thường xuyên ngay trên internet.
Giúp người tham dự có thể dễ dàng tham gia các phiên đấu giá tại bất cứ đâu.
Đồng thời, đấu giá trực tuyến đưa lại lợi ích đồng thời cho cả người bán hàng lẫn người mua hàng.
Nên luôn cuốn hút đông đảo người tham gia.
Ngoài ra, đấu giá trực tuyến còn tạo nên sự tương tác xã hội rộng khắp.
Nhờ việc trao đổi thông tin, giá cả sản phẩm, kinh nghiệm mua bán.
Từ đó tạo nên tương tác cung cầu lớn trên trang đấu giá trực tuyến.
Đem lại cơ hội phát triển mạng lưới kinh doanh cho phương thức đấu giá này.
Hiện Việt Nam xếp hạng 48 trên 60 quốc gia có tốc độ chuyển đổi kinh tế số hóa nhanh trên thế giới.
Đồng thời xếp hạng 22 về tốc độ phát triển số hóa.
Điều đó chứng tỏ Việt Nam đang trong nền kinh tế số hóa.
Và lĩnh vực thương mại điện tử có triển vọng tiến xa hơn.
Báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam năm 2018 cũng cho thấy.
Tốc độ tăng trưởng trong một số lĩnh vực cụ thể rất ngoạn mục.
Đối với lĩnh vực bán lẻ trực tuyến, thông tin từ hàng nghìn website thương mại điện tử cho thấy.
Tỷ lệ tăng trưởng doanh thu năm 2017 tăng 35%.
Khảo sát gián tiếp qua một số doanh nghiệp chuyển phát hàng đầu cho thấy.
Tốc độ tăng trưởng doanh thu từ dịch vụ chuyển phát từ 62% đến 200%.
Với điểm xuất phát thấp khoảng 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Nhưng nhờ tốc độ tăng trưởng trung bình trong 3 năm liên tiếp cao.
Nên quy mô thị trường thương mại điện tử năm 2018 lên tới khoảng 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Nếu tốc độ tăng trưởng của năm 2019 và 2020 tiếp tục ở mức 30%.
Thì tới năm 2020, quy mô thị trường sẽ lên tới 13 tỷ đô la Mỹ.
Quy mô này sẽ cao hơn mục tiêu nêu trong kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử.
Giai đoạn 2016-2020. Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Thì hiện nay chúng ta đã có những con số khá là ấn tượng.
Trung bình từ 2013 cho đến bây giờ thì chúng ta con số trung bình chúng ta phát triển về doanh thu khoảng độ.
Như thế là một cái con số khá là ấn tượng không chỉ đối với trong khu vực mà đối với trên thế giới.
Nhất là 2018 thì chúng tôi cũng quan sát được một cái sự phát triển mà khá là ấn tượng.
Kinh tế số là bước phát triển tất yếu, phù hợp với xu thế mới.
Mang lại hiệu quả và giá trị lợi nhuận cao.
Trong khi nền kinh tế truyền thống đang dần bão hòa.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia,
Kinh tế số hóa của Việt Nam hiện mới chỉ tập trung vào khía cạnh liên lạc, giải trí và thông tin.
Trong khi nhiều lĩnh vực khác như thương mại điện tử vẫn còn nhiều thách thức.
Với một quốc gia có đến 53% dân số sử dụng Internet và gần 50 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam được dự đoán rất tiềm năng và sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Về dịch vụ sẽ có nhiều cái sự cung cấp tốt hơn.
Như tại Shopee thì bên mình sẽ có mục tiêu là giao hàng nhanh hơn, tốt hơn.
Và cái thứ hai là nhiều thương hiệu, những thương hiệu lớn sẽ bắt đầu đầu tư nhiều hơn vào thị trường thương mại điện tử.
Một phần là họ cũng thấy được những cái lợi ích mà thương mại điện tử đem lại.
Và cái thứ ba là cái dịch vụ về thương mại điện tử nó sẽ được đầu tư nhiều hơn.
Vận chuyển, giao nhận cả về mức tiện lợi cũng như mức an toàn sẽ được tăng nhiều hơn.
Vì người tiêu dùng dần dần họ sẽ khó tính hơn.
Chúng tôi nghĩ rằng là trong các lĩnh vực hiện nay.
Chúng ta đã phát triển khá nhiều chính sách.
Cũng như là thống kê của chúng tôi thì thấy rằng.
Chẳng hạn như các lĩnh vực liên quan đến giao dịch điện tử, liên quan đến bảo mật, liên quan đến hạ tầng thì chúng ta.
Liên quan đến thanh toán, chúng ta đã có những chính sách khá là đầy đủ.
Tuy nhiên là cái việc và sự liên thông của các chính sách cũng như là trên áp dụng thực tế.
Thì chúng ta sẽ còn phải tiếp tục cải thiện thêm rất nhiều.
So với mặt bằng thế giới thì hiện nay về cơ sở pháp lý của Việt Nam là tương đối đầy đủ.
Nếu chúng ta nói đến các chính sách hỗ trợ.
Tuy nhiên, cái việc áp dụng trên thực tế để cho những cái chính sách ấy thực sự đi vào cuộc sống.
Để chúng ta có thể phát huy được những lợi ích từ cuộc cách mạng 4.0.
Như phát triển bền vững kinh tế số thì chúng ta còn phải làm rất nhiều.
Hiện tốc độ tăng trưởng lĩnh vực thương mại điện tử của Việt Nam khoảng 35%.
Cao gấp 2,5 lần Nhật Bản.
Do đó, các chuyên gia nhìn nhận mặc dù vẫn còn những thách thức.
Đặc biệt trong bối cảnh toàn cầu hóa và sự phát triển của công nghệ cho phép doanh nghiệp nước này.
Dễ dàng bán hàng trực tuyến ở nước khác.
Nhưng thương mại điện tử tại Việt Nam vẫn là một mảnh đất tiềm năng cho các doanh nghiệp trong nước.
Trong đó có cả các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.